Thưa quý vị, hơn một tháng qua, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Lào Cai.
Phối hợp cùng các lực lượng chức năng đồng loạt gia quân kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tại cơ sở kinh doanh karaoke trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã lập 47 lượt biên bản về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Hướng dẫn các cơ sở thực hiện các quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Đoàn kiểm tra cũng đã nêu ra một số tồn tại của cơ sở như là hệ thống báo cháy tự động còn hoạt động không ổn định.
Hệ thống điện một số điểm chưa được bọc trong ghen chống chập cháy, bình chữa cháy cũ, chữa sách.
Tay không đảm bảo áp lực khí đẩy và hệ thống bằng nước còn thiếu.
Để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy, lực lượng công an đề nghị các chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke.
Nhà hàng sử dụng nhạc nghiêm túc chấp hành theo quy định, nhắc nhở các cơ sở khi xảy ra cháy.
Tìm mọi cách báo cháy nhanh nhất cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy theo số một.
Đồng thời tổ chức việc thoát nạn, cứu người và dùng các phương tiện chữa cháy tại chỗ để dập tắt đám cháy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Nguyễn Thanh Liêm, sinh năm 1975, ngụ tại phường Vĩnh Quang, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Về hành vi buôn bán hàng cấm.
Vào khoảng 14 h 30 phút ngày 10 tháng 8 tại.

Lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra xe ô tô tải mang biển kiểm soát 68H 00167 của Nguyễn Thanh Liêm.
Thì phát hiện trên xe có 2.900 bao thuốc lá ngoại nhập lậu nhãn hiệu Hero và Z.
Liêm khai nhận số thuốc trên được Liêm mua ở huyện Kiên Lương, vận chuyển về thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Bán cho các đại lý thuốc để kiếm lời. Để qua mắt lực lượng chức năng, xe của Liêm thiết kế.
Một tấm trần giả trên nóc thùng xe để chứa thuốc lá nhưng vẫn không thoát khỏi sự phát hiện và truy bắt của lực lượng công an.
Hôm qua vào ngày 11 tháng 8, lực lượng quản lý thị trường Hà Nội đã kiểm tra đột xuất căn hộ trên tầng số 18.
Tòa nhà Hà Nội Center Point, số 27 Lê Văn Lương, Thanh Xuân, thành phố Hà Nội và phát hiện một kho thuốc tây do nước ngoài sản xuất.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ số hàng hóa trên không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Căn hộ có diện tích khoảng 100 m hai được chưng dụng để chứa các loại thuốc tây, chủ yếu là các mặt hàng thuốc như là kháng sinh.
Tavanic, thuốc chữa ung biếu Femera, thuốc chữa đau đầu Depakin, thuốc điều trị tiểu đường các loại do Thổ Nhĩ Kỳ sản xuất.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện cơ sở này chưa đăng ký thành lập hộ kinh doanh theo quy định.
Chủ hàng khai nhận toàn bộ số thuốc trên không có hóa đơn chứng tử và được mua trôi nổi xung quanh chợ thuốc Hapulico với giá rẻ.
Rồi về bán lại để kiếm lời.
Kiểm tra thực tế, lực lượng quản lý thị trường ghi nhận 147.962 đơn vị thuốc các loại.
Đồng thời tiến hành các thủ tục tạm giữ để tiếp tục xác minh làm rõ.
Liên quan đến vụ ẩu đả giữa hai nhóm thanh niên làm hai người chết và hai người bị thương tại Nghệ An.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An đã phối hợp với các lực lượng liên quan.
Truy bắt thành công Lữ Văn Khánh, sinh năm 2003, trú tại huyện Quỳ Châu.
Cơ quan chức năng xác định Lữ Văn Khánh là người đã dùng dao nhọn đâm làm hai người chết và hai người bị thương.
Sau khi gây án, Khánh đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Lực lượng công an đã lần theo dấu vết và bắt giữ được đối tượng này khi đang trốn tại xã Châu Bính, huyện Quỳ Châu.
Bước đầu tại cơ quan điều tra, Lữ Văn Khánh và một số đối tượng liên quan đã khai nhận hành vi của mình.
Vụ ẩu đả xảy ra vào khoảng 2 giờ 30 phút sáng nay tại đầu cầu treo Châu Hội giữa hai nhóm thanh niên.
Gồm 7 người ở xã Châu Hội và 5 người ở xã Châu Nga.
Về vụ giết người tình rồi tự sát xảy ra trên phố Hàng Bài, quận Hoàn Kiếm, thủ đô Hà Nội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm vừa khởi tố ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Mai Xuân Thái, sinh năm 1982, trú tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội để phục vụ điều tra.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, do mâu thuẫn tình cảm nên khoảng 13 h 20 phút ngày 11 tháng 8.
Mai Xuân Thái đã dùng dao đâm người tình tử vong.
Tại trước cửa số nhà 17A phố Hàng Bài, phường Hàng Bài, quận Hoàn Kiếm.
Sau đó đối tượng tự tiếp tục lấy dao đâm vào người để tự sát nhưng bất thành.
Ngay khi nhận được tin báo, Công an quận Hoàn Kiếm phối hợp với lực lượng của Công an thành phố Hà Nội.
Đã phong tỏa hiện trường để xác minh, điều tra làm rõ.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng quy mô lớn.
Với số tiền giao dịch mỗi tháng trên 40 tỷ đồng.
Vừa được các lực lượng nghiệp vụ của công an tỉnh Đắk Lắk triệt phá.
Trước đó, từ đầu năm 2022, qua công tác rà soát trên không gian mạng.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Lắk.
Phát hiện một đường dây đánh bạc trên địa bàn tỉnh quy mô lớn, hoạt động tinh vi, phức tạp.
Ngay sau đó, đơn vị này đã xác lập chuyên án để đấu tranh.
Sau một thời gian tích cực điều tra bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Phòng An ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đã đồng loạt tổ chức triệt phá đường dây trên.
Cán bộ chiến sĩ của phòng an ninh mạng đã tiến hành rà soát, nắm tình hình trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Và phát hiện được một cái đường dây cá độ bóng đá thông qua trang web bóng 88 để tham gia các hoạt động cá độ bóng đá.
cảnh sát hình sự công an tỉnh đắk lắk đã tiến hành ra soát nằm tình hình trên địa bàn tỉnh đắk lắk
Và từ đó sử dụng các biện pháp chuyên biệt nghiệp vụ để nắm bắt các di biến động của các đối tượng, các hoạt động của các đối tượng.
Từ đó thì phòng an ninh mạng đã đề xuất với ban giám đốc cho phối hợp với phòng hình sự để mà tiến hành triệt phá đường dây cá độ bóng đá này.
Đối tượng liên quan trong đường dây này đã được lực lượng công an đưa về trụ sở làm việc.
Cầm đầu đường dây là Lê Quốc Hoàng, 39 tuổi, trú tại phường Ia Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Bước đầu công an đã làm rõ đầu năm 2022, Hoàng mua một tài khoản cá độ bóng đá trên mạng của một đối tượng không rõ lai lịch ở thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó Hoàng về chia nhỏ thành nhiều tài khoản rồi giao cho các đối tượng trong đường dây.
Hàng ngày thông qua trang mạng bóng88.com, các đối tượng đã tổ chức cá độ bóng đá với các con bạc trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Trong quá trình chơi với anh em ngoài đường có quen Kiên mà không có họ tên nhà cửa, chỉ biết là cũng có làm cái giao mạng banh. Thì qua quá trình gặp.